Trên thị trường nông sản, giá cà phê nguyên liệu tại Tây Nguyên quay đầu giảm khoảng 200 đến 400 đồng một kg.
Trong khi giá hồ tiêu không thay đổi so với ngày hôm qua.
Giá cà phê nguyên liệu tại Tây Nguyên giảm tới 200 đến 400 đồng một kg tại tất cả các địa phương được khảo sát.
Trong đó Gia Lai là tỉnh ghi nhận giá cà phê giảm nhiều nhất, 400 đồng một kg, xuống còn 32.800 đồng một kg.
Giá cà phê tại các tỉnh thành còn lại giảm 200 đến 300 đồng một kg xuống 32.200 đến 33.300 đồng một kg, mức thấp nhất trong nhiều năm.
Thị trường cà phê thế giới vẫn chịu áp lực nguồn cung từ mùa vụ mới và nhu cầu chưa có nhiều cải thiện.
Sản xuất cà phê tại các quốc gia xuất khẩu lớn thuận lợi, dự báo vụ mùa mới năm nay của Brazil sẽ hơn 60 triệu bao.
Đạt kỷ lục chưa từng có và Việt Nam sẽ là hơn 29,9 triệu bao, đạt mức cao trong nhiều năm gần đây.
Nguồn cung dồi dào khiến lượng cà phê toàn cầu sẽ dư nhẹ so.